Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu các hãng hàng không tăng cường giám sát các trường hợp có dấu hiệu sử dụng giấy tờ giả để đi máy bay.
Biện pháp này được đưa ra nhằm ngăn chặn các đối tượng sử dụng giấy tờ giả đi lao động bất hợp pháp tại một số nước châu Âu, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Cục Hàng không Việt Nam phối hợp với Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an nghiên cứu bổ sung quy chế phối hợp giữa lực lượng an ninh cửa khẩu và ngành hàng không.
Bảo đảm phù hợp với quy định quốc tế, luật pháp của Việt Nam và thực tế xử lý hành khách bị từ chối nhập cảnh.